Như cách đây 1-2 ngày, mọi ngả đường tại Hà Nội đông đúc nhộn nhịp, thậm chí tắc đường, thì sáng ngày 10 tháng 4, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, đồng thời là ngày nghỉ cuối tuần, thủ đô vắng vẻ thông thoáng hơn rất nhiều. Sáng ngày 10 tháng 4, người dân cả nước bước vào kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3 âm lịch. Tại các tuyến đường thủ đô Hà Nội, khác 1 với 2 ngày trước khi ách tắc đông đúc thì thay.
Ngay từ khung giờ cao điểm 7 giờ 30 đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, mật độ giao thông không quá cao, các phương tiện lưu thông thuận tiện.
Mật độ người và phương tiện tham gia giao thông trên đường Nguyễn Trãi giảm nhiều, không có cảnh chen chúc, leo lên vỉa hè hay dậm chân tại chỗ như thường ngày.
Tại ga Hà Nội, nhiều người dân, bạn bè chụp ảnh, ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Sáng nay trời nắng nhẹ, nhiều người dân ngồi bên bờ hồ Hoàn Kiếm tận hưởng thời tiết mát.
Đây cũng là dịp nhiều trẻ nhỏ được cha mẹ dẫn đi vui chơi tại Hà Nội sau những ngày tháng ở nhà phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều người dân cũng tận dụng khoảng thời gian nghỉ lễ mặc áo dài dạo phố chụp ảnh.
Nhiều thanh niên tình nguyện cặm cụi nhặt rác lẫn trong những bụi cây làm sạch đường phố.
Sau một thời gian hạn chế ra ngoài để phòng dịch COVID-19, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay.
Đến đúng vào thời điểm dịch bệnh hạ nhiệt nên nhiều người đã tranh thủ cùng gia đình có những hoạt động ngoài trời, tận hưởng không khí ngày lễ.
Mặc dù dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát tại thủ đô.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch cần thiết vì dịch bệnh rất dễ bùng phát sau các dịp lễ.